Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk Việt Nam và các lực lượng bảo vệ biên giới tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Phối hợp tổ chức lễ khởi công xây dựng cột mốc biên giới số 41 và 43.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, góp phần tăng cường tình hữu nghị, đoàn kết, hợp tác cùng phát triển.
Giữ vững an ninh biên giới và toàn vẹn lãnh thổ.
Cột mốc số 41 và 43 được xây dựng với tổng kinh phí khoảng 3 tỷ đồng.
Và nằm trên đoạn biên giới giữa hai tỉnh Đắk Lắc và Mondulkiri.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk giao Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh làm chủ đầu tư.
Dự kiến hai cột mốc sẽ khánh thành vào tháng 6 năm 2020.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đắk Lắk và các lực lượng bảo vệ biên giới của tỉnh Mondulkiri.
Cùng nhau bảo vệ đoạn biên giới dài 73 km.
Việc quản lý, bảo vệ và xây dựng các cột mốc giữa hai lực lượng.
Cần phải có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Và triển khai đồng bộ các cái công tác để làm thế nào chúng ta bảo vệ thành quả cột mốc đã cắm.
Trên cơ sở tham mưu cho lãnh đạo tỉnh để triển khai các cái biện pháp công tác.
Xây dựng cái tuyến biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Việc xây dựng cột mốc biên giới số 41 và 43 là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Thể hiện quyết tâm của chính phủ hai nước.

Phân giới, cắm mốc biên giới đất liền giữa hai nước.
Để cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.